Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam vào chiều tối ngày 23 tháng 3 tại thành phố Huế, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore Tiêu Chí Hiền cùng đoàn công tác đã đến chào xã giao và làm việc với tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế đã giới thiệu khái quát về tình hình phát triển kinh tế xã hội của địa phương và mối quan hệ hợp tác giữa Singapore với tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trên địa bàn tỉnh có 4 dự án của các nhà đầu tư Singapore, trong đó có dự án khu du lịch nghỉ dưỡng cao cấp Laguna Huế do tập đoàn Banyan Tree làm chủ đầu tư tại khu kinh tế Chân Mây Lăng Cô, đã được Thủ tướng Chính phủ chấp thuận chủ trương tăng vốn đầu tư lên 2 tỷ đô la Mỹ.
Phó Thủ tướng Singapore cảm ơn sự đón tiếp trọng thị của lãnh đạo Đảng, chính quyền tỉnh Thừa Thiên Huế và cho biết rất ấn tượng với Huế nói riêng, Thừa Thiên Huế nói chung.
Phó Thủ tướng Singapore cũng bày tỏ mong muốn được làm cầu nối cho doanh nghiệp hai nước.